Những năm qua, thực hiện nghị quyết số 11 của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Sóc Trăng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng bộ đối với công tác vùng dân tộc thiểu số.
Ban hành ngày 14 tháng 7 năm 2017, chính quyền và Đảng bộ thị xã Ngã Năm đã ra sức đẩy mạnh tập trung nhiều nguồn lực, nâng cao dân trí và phát triển kinh tế cho bà con trên địa bàn.
Kết quả đến nay, số lượng hộ nghèo trong đồng bào Khmer giảm từ 256 hộ năm 2017 xuống còn 184 hộ vào cuối năm 2017.
Về xã Vĩnh Quế sau những ngày Tết mừng năm mới trên Nam Thơ Mây, mới cảm nhận sự thay đổi rõ nét ở từng phum sóc. Là xã với hơn 30% người dân tộc Khmer.
Hiện trung bình thu nhập bình quân của đồng bào dân tộc Khmer hơn 40 triệu đồng một năm.
Nhiều mô hình mới được đưa vào thực tiễn, những tổ hợp tác được mọc lên, diện mạo mới của cơ sở hạ tầng từ chương trình mục tiêu quốc gia đã đem lại niềm phấn khởi cho bà con Khmer ở địa phương. Thì từ cái phát triển.
Điển hình như anh Quách Giang Hận ở ấp Vĩnh Thuận, xã Vĩnh Quế.
Đầu năm 2018, gia đình được sự hỗ trợ của phòng nông nghiệp thị xã.
Anh đã thả nuôi 2.000 con lươn giống.
Sau thời gian gần 8 tháng thu hoạch, bán được 32 triệu đồng.
Trừ chi phí, gia đình lợi nhuận trên 15 triệu đồng.
Và năm nay gia đình bắt nuôi thêm 4.000 con.
Đó tôi cũng nghèo khổ, tôi đi mần thuê mần mướn cũng vất vả.
Thế sau lại cũng nhờ chính quyền địa phương giúp đỡ được mớ vốn.
Thấy vậy mới chăn nuôi lươn, thấy có ăn.
Năm nay tôi thêm vài bể nữa, thêm vài ngàn con.
Cuộc sống gia đình cũng ổn định.
Thời gian tới thì Đảng bộ và chính quyền của thị xã Ngã Năm sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con Khmer.
Đặt cụ thể là sẽ triển khai các cái chính sách.
Của Đảng và Nhà nước hỗ trợ trực tiếp đến bà con Khmer.
Góp phần nâng cao cái mức sống của bà con, cũng như là góp phần phát triển cái phum sóc.
Bên cạnh phát triển các tổ hợp tác đẩy mạnh nhân rộng các mô hình nông nghiệp hiệu quả.
Chính quyền thị xã Ngã Năm còn tranh thủ từ nhiều nguồn vốn.
Trong đó, ngân sách tỉnh đầu tư trên 100 tỷ đồng cho hạ tầng sản xuất nông nghiệp.
Đến nay, thị xã có 63 trạm bơm, 36 thuyền bơm, 71 máy dầu.
Điều này góp phần rất lớn để tăng thu nhập cho nông dân.
Cụ thể gần 115 triệu đồng trên 1 hectare đất sản xuất nông nghiệp.